các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đó, Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam sẽ cung cấp gạo ổn định, lâu dài cho Philippines.
Về hợp tác an ninh quốc phòng, hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí giao các cơ quan an ninh của hai bên tăng cường chia sẻ thông tin.
Kinh nghiệm và hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, chống khủng bố, tội phạm công nghệ cao, tội phạm ma túy và buôn bán người.
Đồng thời sớm đàm phán và ký kết hiệp định dẫn độ và hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên cam kết duy trì và thúc đẩy hòa bình, an ninh, ổn định, an toàn và tự do hàng hải, hàng không.
Cũng như thương mại không bị cản trở trong khu vực, đặc biệt là ở Biển Đông.
Kêu gọi các bên kiềm chế, không đe dọa vũ lực hoặc sử dụng vũ lực, tôn trọng đầy đủ các tiến trình ngoại giao, pháp lý.
Giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Luật Biển năm 1982.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp ngài Rodrigo Duterte, Tổng thống Philippines, đang thăm chính thức nước ta.
Ngài Rodrigo Roa Duterte bày tỏ vui mừng được đến thăm Việt Nam nhân kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, mến khách mà Tổng Bí thư và các nhà lãnh đạo Việt Nam đã dành cho cá nhân ngài và đoàn.
Tổng thống ca ngợi lịch sử đấu tranh anh hùng vì độc lập, tự do.
Của nhân dân Việt Nam, bày tỏ sự ngưỡng mộ đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, đánh giá cao những thành tựu to lớn Việt Nam đã đạt được sau 30 năm đổi mới.
Tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Tổng thống nhấn mạnh Philippines coi trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Cho rằng việc hai bên tích cực triển khai hiệu quả nội hàm quan hệ đối tác chiến lược.
Sớm xây dựng và triển khai thông qua chương trình hành động giai đoạn 2017-2020.
Phát huy và khai thác hiệu quả tiềm năng hợp tác giữa hai nước sẽ tạo xung lực mới cho sự phát triển của hai nước cũng như cho cả khu vực.
Tổng thống khẳng định nhân dân Philippines mãi mãi là người anh em tốt, bạn bè tốt của nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng Tổng thống Rodrigo Roa Duterte sang thăm chính thức Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả hội đàm, hội kiến giữa lãnh đạo Việt Nam và Tổng thống nhằm hiện thực hóa.
Đưa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước đi vào chiều sâu, thực chất, phù hợp với mong muốn và lợi ích của nhân dân hai nước.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định và hợp tác ở khu vực.
Về vấn đề Biển Đông, Tổng Bí thư khẳng định lại lập trường của Việt Nam giải quyết tranh chấp thông qua các biện pháp hòa bình.
Trong đó bao gồm việc tôn trọng đầy đủ các tiến trình pháp lý và ngoại giao, không đe dọa hoặc sử dụng vũ lực.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước về luật biển của Liên Hợp Quốc năm 1982.
Thực hiện đầy đủ, hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên tại Biển Đông DOC và sớm xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Tổng Bí thư chúc Tổng thống và nhân dân Philippines thành công trong sự nghiệp xây dựng đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Trước đó, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp ngài Duterte.
Về vấn đề hợp tác trong phòng chống tội phạm, Thủ tướng khẳng định Việt Nam sẵn sàng hợp tác với Philippines.
Trong hợp tác phòng chống tội phạm ma túy, dẫn độ, tội phạm công nghệ cao, buôn bán người, hợp tác hàng hải, diễn tập cứu hộ cứu nạn.
Việt Nam sẵn sàng cung cấp thông tin về các đường dây buôn bán ma túy, tội phạm cho Philippines vô điều kiện.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần thúc đẩy phát triển thương mại và đầu tư tương xứng tiềm năng hai nước.
Về hợp tác ASEAN, Thủ tướng nhất trí hai bên cần sát cánh bảo vệ lợi ích, phù hợp quyền và lợi ích trên cơ sở tôn trọng luật pháp.
Nhất là UNCLOS năm 1982, phản đối sử dụng vũ lực, ủng hộ xây dựng Biển Đông hòa bình, phi quân sự.
Về phần mình, Tổng thống Duterte chân thành cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đón tiếp ông và đoàn.
Tổng thống Philippines đánh giá cao Việt Nam đã giúp đỡ Philippines không bị thiếu lương thực trong lúc khó khăn.
Luôn là anh em láng giềng tốt.
Tổng thống Duterte khẳng định Philippines ủng hộ hoàn toàn Việt Nam tổ chức APEC năm 2017.
Đồng thời năm 2017, Philippines sẽ nỗ lực hết sức để thực hiện thành công vai trò chủ tịch luân phiên ASEAN.
Tổng thống thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về cuộc hội đàm thành công với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Hai bên nhất trí đẩy mạnh quan hệ kinh tế, thương mại cho tương xứng tiềm năng.
Mong ký thêm nhiều thỏa thuận trong thương mại, giúp hai nước trở thành những quốc gia mạnh trong khu vực.
Tổng thống Philippines cho rằng vấn đề Biển Đông cần tiếp tục giải quyết hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Philippines phản đối sử dụng vũ lực, mong các bên liên quan tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Chiều nay, đoàn công tác của Ban Đối ngoại Trung ương do đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc tại tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Bình Quân ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được của địa phương trong thời gian qua.
Tuy nhiên, Quảng Nam cần tiếp tục kiện toàn bộ máy tổ chức, chú trọng hơn nữa đến chất lượng hợp tác đối với các tổ chức quốc tế.
Trước mắt, tỉnh cần hoàn thiện công cụ quản lý đối ngoại trong xây dựng kế hoạch đối ngoại hàng năm.
Cần thực chất hơn nhằm nâng cao chất lượng đối ngoại.
Nhân dịp này, đồng chí Hoàng Bình Quân đã thông tin một số tình hình quốc tế và khu vực, công tác đối ngoại Đảng, đối ngoại nhân dân trong thời gian qua.
Đồng thời hướng dẫn, triển khai thực hiện quy chế, quy định của Đảng, Nhà nước về đối ngoại.
Dịp này, đồng chí Hoàng Minh Quân đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp đối ngoại Đảng cho các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Quảng Nam.
Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo các ngành liên quan triển khai phương án khắc phục khẩn cấp.
Hiện tượng sạt lở kè bờ bắc công trình chính trị cửa biển Đà Nông, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa trước mùa mưa bão năm nay.
Theo đó, tỉnh Phú Yên sẽ đầu tư hơn 9,2 tỷ đồng thi công tuyến kè dài 237 m nhằm hạn chế sạt lở kè bờ bắc cửa biển Đà Nông.
Và cho phép Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn áp dụng hình thức chỉ định thầu theo quy định.
Tạm thời sử dụng một phần cảng cá Phú Lạc làm bãi tập kết, vận chuyển vật liệu thi công công trình.
Trước đó, ngày 16 tháng 9 năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã ban bố tình trạng khẩn cấp về sạt lở tại khu vực cửa biển Đà Nông.
Trong đó có kè bờ Bắc được xây cách đây hơn 10 năm bị sóng biển cuốn trôi nhiều đoạn.
Những năm gần đây, tại khu vực này thường xuyên bị cát bồi lấp và xảy ra triều cường uy hiếp trực tiếp hơn 30 hộ dân xóm Lăng.
Thôn Phú Lạc, xã Hòa Hiệp Nam, ảnh hưởng đến hoạt động của cảng cá Phú Lạc và hơn 700 tàu thuyền của ngư dân ra vào neo đậu.
Vừa qua tại tỉnh Thái Nguyên, Trung tâm Hợp tác Quốc tế thuộc Đại học Thái Nguyên phối hợp cùng tổ chức Oxfam đã tổ chức hội thảo với chủ đề.
Hành trình 10 năm hệ thống canh tác lúa cải tiến SRI ở Việt Nam và triển vọng phát triển.
Với sự tham gia của các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực canh tác lúa cải tiến SRI tại Việt Nam.
Hệ thống canh tác lúa cải tiến SRI là một phương pháp canh tác lúa theo hướng nông nghiệp sinh thái bền vững đã được triển khai ở trên 50 nước khác nhau trên thế giới.
Ở Việt Nam cách đây 10 năm, SRI cũng đã được nghiên cứu, triển khai và cho kết quả tốt ở cả ba mục tiêu: kinh tế, xã hội và môi trường.
Về mục tiêu kinh tế thì là nó thay đổi cái tư duy, cái suy nghĩ của người dân là tăng đầu ra nhưng là không phải tăng đầu vào mà lại giảm đầu vào.
Thí dụ như tiết kiệm được 90% về giống, phân bón thì tiết kiệm được 30%.
Rồi để công lao động cấy của bà con là tiết kiệm được 50%, nước thì là.
Và hiệu quả năng suất thì tăng được là từ 15 đến 25%.
Hiệu quả kinh tế tăng từ 30 đến 35%, như vậy là mang lại lợi ích cho người nông dân.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận một số vấn đề như hệ thống canh tác lúa cải tiến SRI tại Việt Nam trong giai đoạn 10 năm 2007-2016.
Chia sẻ một số vấn đề cùng quan tâm trong nghiên cứu và triển khai SRI tại Việt.
Tăng cường mối quan hệ giữa các đơn vị, tổ chức cá nhân cùng triển khai SRI trong thời gian tới.
Có thể thấy đây cũng được coi là giải pháp thông minh sản xuất lúa trong bối cảnh hội nhập toàn cầu và biến đổi khí hậu.
Ban quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng vừa tổ chức hội nghị đánh giá kết quả công tác du lịch 9 tháng năm 2000.
Và triển khai nhiệm vụ giải pháp trong những tháng cuối năm.
Theo đó, mặc dù ngành du lịch tỉnh Quảng Bình gặp khá nhiều khó khăn do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Song nhờ mở thêm các sản phẩm mới, du lịch hang động Phong Nha Kẻ Bàng vẫn đạt được những kết quả tích cực.
9 tháng đầu năm 2016, tổng lượng khách tham quan di sản thiên nhiên thế giới vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đạt hơn gần 626.000 lượt.
Tương đương với cùng kỳ, trong đó khách trong nước hơn 558.000 lượt, khách quốc tế 67,8 ngàn lượt, tương đương cùng kỳ năm 2015.
Doanh thu du lịch đạt 102 tỷ đồng, tăng 17% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Khách du lịch, đặc biệt là khách du lịch ở các nước rồi là ở các tỉnh Việt Nam thì họ tập trung chủ yếu là vùng phía Tây Quảng Bình.
Họ tập trung chủ yếu là tham quan hang động, họ tập trung chủ yếu là vui chơi giải trí, rồi là tắm ở các cái suối ở vùng Phong Nha Kẻ Bàng.
Và đây là một cái điểm du lịch không những hang động mà một du lịch sinh thái.
Mà chúng tôi cho rằng đây là.
Mang tính bền vững hơn nhiều so với du lịch biển.
Theo Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, từ đầu năm đến nay, bên cạnh việc nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch truyền thống.
Ban quản lý vườn quốc gia đã phối hợp với các công ty du lịch lữ hành đưa vào khai thác một số tuyến du lịch mới như khám phá hang Va, hang nước nứt.
Khám phá 7.000 mét động thiên đường, giếng trời, tắm bùn trong hang tối nhằm góp phần xây dựng thương hiệu vườn quốc gia hang động Phong Nha Kẻ Bàng.
Trong phần tin quốc tế, Nga giữ nguyên đề xuất lệnh ngừng bắn 48 giờ ở Syria.
Hàn, Mỹ, Anh chuẩn bị tập trận không quân chung.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov vừa tuyên bố Moscow không chấp nhận thời hạn ngừng bắn 7 ngày tại Syria.
Do thời hạn này sẽ được các nhóm khủng bố sử dụng để tập hợp lại lực lượng.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Ryabkov nêu rõ đã nhiều lần đề xuất lệnh ngừng bắn 48 giờ, tuy nhiên phía Mỹ luôn luôn yêu cầu ngừng bắn 7 ngày.
Theo quan điểm của Nga, khoảng thời gian như vậy đủ dài cho các nhóm khủng bố tập hợp lại lực lượng và Nga vẫn giữ nguyên đề xuất ngừng bắn 48.
Đối với tuyên bố của Ngoại trưởng Mỹ John Kerry, Washington sẽ ngừng mọi hợp tác và đối thoại với Nga trong nỗ lực chấm dứt cuộc xung đột dai dẳng tại Syria.
Trừ khi Moscow và Damas dừng cuộc tấn công nhằm vào thành phố chiến lược Aleppo và khôi phục lệnh ngừng bắn. Nga nhiều lần khẳng định cuộc khủng hoảng ở Syria chỉ có thể giải quyết bằng biện pháp ngoại giao.
Đồng thời tái khẳng định không có lựa chọn nào khác ngoài thỏa thuận Nga-Mỹ để ổn định tình hình ở Syri.
Lực lượng không quân Hàn Quốc hôm nay thông báo sẽ tiến hành tập trận không quân chung lần đầu tiên với Mỹ và Anh vào tháng 11 tới đây, trong bối cảnh các mối đe dọa từ Triều Tiên đang gia tăng.
Người phát ngôn của không quân Hàn Quốc cho biết cuộc tập trận mang tên Lá chắn vô địch nhằm nâng cao khả năng phối hợp tác chiến giữa các đồng minh trong trường hợp nổ ra xung đột trên bán đảo Triều Tiên.
Theo đó, cuộc tập trận nhằm chuẩn bị các tình huống có thể xảy ra.
Cuộc tập trận lá chắn vô địch sẽ được tiến hành từ ngày 4 đến ngày 10 tháng 11 tại căn cứ không quân Osan ở thành phố Pyeongtaek, cách thủ đô Seoul 70 km về phía nam.
Trong phiên điều trần đầu tiên, Hội đồng điều tra của châu Âu gồm.
65 thành viên đã nghe các nhà báo liên quan tới vụ hồ sơ Panama trình bày các chứng cứ và bắt đầu công cuộc điều tra.
Nghị viện châu Âu đã mở cuộc điều tra kéo dài 10 tháng về các thông tin liên quan tới bê bối rò rỉ dữ liệu thuế bị phanh phui hồi tháng 4 năm nay, được gọi là vụ hồ sơ Panama.
Cuộc điều tra sẽ tập trung vào vai trò của các phần lãnh thổ thuộc Anh ở nước ngoài, vì gần một nửa trong số 214.000 công ty, quỹ ủy thác, quỹ có tên liệt kê trong các dữ liệu bị rò rỉ của công ty luật Mossack.
Fonseca đã đăng ký tại quần đảo Virgin thuộc Anh.
Trong các tháng tới, các nghị sĩ châu Âu sẽ điều tra vấn đề có hay không việc chính phủ các nước và Ủy ban châu Âu đã không thể triển khai các điều luật minh bạch tài chính và chống trốn thuế.
Cảnh sát Thái Lan hôm nay cho biết một số tay súng đã tấn công một trường tiểu học tại tỉnh Narathiwat, miền nam nước này, khiến cho một người thiệt mạng và hai người khác bị thương.
Vụ việc xảy ra khi khoảng 10 phiến quân đi mô tô xả súng nhằm vào một nhóm nhân viên an ninh tại một trường tiểu học.
Các nạn nhân là thành viên mạng lưới dân phòng, được chính quyền vũ trang và huấn luyện để hỗ trợ hàng chục nghìn binh sĩ tại các tỉnh bất ổn giáp biên giới với Malaysia.
Nhóm an ninh này thường xuyên hộ tống giáo viên và học sinh tại những vùng được coi là nguy hiểm nhất trong khu vực.
Trong những năm qua, gần 200 giáo viên đã thiệt mạng trong hàng trăm vụ tấn công nhằm vào các trường công lập.
Từ cuối năm 2014, chính quyền Thái Lan đã cam kết thúc đẩy tiến trình hòa đàm với lực lượng nổi dậy ở miền Nam.
Thông qua sự trung gian ở các nước láng giềng Malaysia, song cho đến nay rất ít tiến triển.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng người nhập cư, trang mạng của Ủy ban châu Âu EC vừa công bố danh sách 4 quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu EU.
Không tiếp nhận bất kỳ một người nhập cư nào đang có mặt tại Hy Lạp hay Italy.
Bốn nước thành viên EU không tiếp nhận người tị nạn từ Italia và Hy Lạp là Áo, Đan Mạch, Hungary và Ba Lan.
Trong khi đó, tại cuộc họp báo ở thủ đô Praha.
Bộ trưởng Nội vụ Cộng hòa Séc Milan Chovanec khẳng định từ nay đến cuối năm.
Nước này không có kế hoạch nhận bất kỳ một người tị nạn nào từ hai quốc gia trên trong khuôn khổ hạn ngạch nhập cư do EC áp đặt.
Theo các quan chức EU, bốn quốc gia nói trên đã gây khó khăn cho EU trong việc thực hiện chương trình tái định cư cho 160.000 người tị nạn.
Trong tương lai, hạn ngạch nhập cư sẽ được áp dụng trên cơ sở tự nguyện.
Hiện tại mới chỉ có 5.651 người tị nạn được tái định cư kể từ khi kế hoạch của EU được triển khai.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày hôm nay của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.